Những năm trở lại đây trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã ra đời nhiều câu lạc bộ phụ nữ tích cực tham gia vào công tác giữ gìn và bảo vệ an ninh biên giới.
Trong số đó, câu lạc bộ phụ nữ tham gia tự quản đường biên, cột mốc, quốc giới tại xã biên giới Lộc Thiện của huyện Lộc Ninh là một điển hình.
Từ khi thành lập tới nay, câu lạc bộ này đã phát huy được vai trò quan trọng trong việc góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên khu vực biên giới. Lộc Thiện là một trong 7 xã biên giới thuộc huyện Lộc Ninh, tỉnh.
nói chung về cái tuần tra và bảo vệ thì hàng quý
Còn gặp nhiều khó khăn, trình độ nhận thức và am hiểu pháp luật còn hạn chế. Đồn biên phòng Tà Nốt đã tham mưu cho Đảng ủy, chính quyền địa phương và Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Lộc Thiện thành lập câu lạc bộ phụ nữ tham gia tự quản đường biên cột mốc quốc giới. Nói chung về cái tuần tra và bảo vệ thì hàng quý cũng như hàng năm thì câu lạc bộ cũng phối hợp với đồn để đi thăm và phát quang bụi rậm cũng như bảo vệ cột mốc.
Câu lạc bộ là có 26 thành viên, thì chủ yếu là hai cái cột mốc gần đây và một số cột mốc xung quanh thì thường xuyên đi bảo vệ.
Là một phụ nữ được tham gia vào các cái hoạt động phong trào của địa phương, kết hợp với tất cả các anh các chị ở trong đồn biên phòng.
Được tham gia bảo vệ cột mốc biên giới và đường biên.
Tôi rất là vui và rất là vinh dự mình cũng đã được góp một phần công sức nhỏ bé của mình để bảo vệ vùng biên cương của Tổ quốc.
Từ khi thành lập cho đến nay, định kỳ hàng tháng, hàng quý, câu lạc bộ tổ chức sinh hoạt để trao đổi, nắm bắt tình hình trên địa bàn.
Phối hợp với đồn biên phòng Tà Nốt, lực lượng công an, dân quân xã tuần tra khép kín khu vực biên giới và phát quang đường biên cột mốc.
Để thực hiện hoàn thành xuất sắc được cái nhiệm vụ bảo vệ, quản lý bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Thì những năm vừa qua, ngoài cái lực lượng chủ yếu của đơn vị, của đồn.
Thì đồn biên phòng Tà Nốt cũng thực hiện tốt các cái chương trình, các phối hợp với các đoàn thể của địa phương.
Đặc biệt là câu lạc bộ phụ nữ tham gia bảo vệ đường biên cột mốc.
Thì những năm vừa qua thì sự phối hợp giữa đồn và câu lạc bộ được thực hiện rất đều đặn.
Cứ mỗi tháng một lần là giữa đồn và hội phụ nữ của xã đi tổ chức.
Tuần tra, phát quang cột mốc, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới.
Bên cạnh đó thì các hội viên phụ nữ cũng và tuyên truyền cho gia đình bà con của mình.
Hiểu thêm về đường lối chủ trương của Đảng cũng như là hiểu thêm về cái bộ đội biên phòng.
Chức năng nhiệm vụ của bộ đội biên phòng.
Qua đó đã huy động được đông đảo quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Để cùng tham gia với Bộ đội Biên phòng quản lý bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Với sự phối hợp nghiêm túc, nhịp nhàng giữa lực lượng biên phòng và câu lạc bộ.
Tình hình an ninh trật tự trên vùng biên ngày càng ổn định.
Không có các vụ vi phạm pháp luật nghiêm trọng xảy ra.
Bên cạnh đó, câu lạc bộ này còn tham gia tích cực cùng với lực lượng biên phòng.
Trong công tác tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân.
Tham gia vào các phong trào khác như hũ gạo tình thương.
xóa đói giảm nghèo, dân số và kế hoạch hóa gia đình.